Đã gây ra. Vậy bốn người bị tuyên án chung thân là những ai? Thứ nhất, Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Đỗ Thị Nhàn, cựu Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng Nhà nước, chung thân về tội nhận hối lộ. Thứ hai, Đinh Văn Thành, cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị SCB, đang bị truy nã.
Thứ ba, Bùi Anh Dũng, cựu chủ tịch Hội đồng Quản trị SCB.
Và cuối cùng là Võ Tấn Hoàng Văn, cựu tổng giám đốc của SCB.
Đối với bị cáo Đinh Văn Thành, từng giữ chức vụ Phó Tổng Giám đốc, Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Đệ Nhất.
Từ ngày 28 tháng 6 năm 2012 đến ngày 6 tháng 12 năm 2013.
Đinh Văn Thành được Trương Mỹ Lan sắp xếp làm chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng SCB.
Năm 2020, Đinh Văn Thành xin nghỉ ra nước ngoài và giới thiệu Bùi Anh Dũng thay thế vị trí chủ tịch hội đồng quản trị.
Trong quá trình làm việc tại SCB, Đinh Văn Thành đã ký quyết định thành lập ba đơn vị mới.
Chuyên chỉ thực hiện các hồ sơ vay trái pháp luật của Trương Mỹ Lan và Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Trong thời gian từ ngày 28 tháng 6 năm 2012 cho tới ngày 6 tháng 12 năm 2020.
Đinh Văn Thành đã ký 273 nghị quyết đồng ý cho 269 khách hàng.
Vay 479 khoản vay để Trương Mỹ Lan sử dụng không đúng mục đích, phương án vay vốn.
Hành vi của Đinh Văn Thành đã giúp sức tích cực cho Trương Mỹ Lan chiếm đoạt số tiền.
Tổng cộng hơn 189.103 tỷ đồng và gây thiệt hại cho ngân hàng SCB số nợ lãi phát sinh là hơn 99.677 tỷ đồng.
Đối với Bùi Anh Dũng, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng SCB.
Sau khi hợp nhất ba ngân hàng, Dũng công tác ở nhiều vị trí khác nhau tại ngân hàng SCB.
Sau khi được Đinh Văn Thành giới thiệu.
Bùi Anh Dũng được Trương Mỹ Lan bổ nhiệm là Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng SCB từ tháng 12 năm 2020.
Quá trình giữ chức vụ, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng SCB Bùi Anh Dũng biết rõ khoản vay nào là khoản vay của Trương Mỹ Lan và Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Và ký hợp thức hồ sơ thủ tục cho vay để giải ngân, rút tiền của ngân hàng SCB theo chỉ đạo của Trương Mỹ Lan.
Từ ngày 10 tháng 4 năm 2013 cho tới ngày 4 tháng 12 năm 2020.
Bùi Anh Dũng đã ký hợp thức.
Hồ sơ 404 khoản vay, gây thiệt hại cho SCB số tiền là 178.607 tỷ đồng.
Bùi Anh Dũng từ ngày 9 tháng 12 năm 2020 đến ngày 22 tháng 9 năm 2022 đã ký hợp thức hồ sơ cho 207 khoản vay.
Giúp sức tích cực cho Trương Mỹ Lan chiếm đoạt số tiền là 104.259 tỷ đồng và gây thiệt hại số tiền 26.331 tỷ đồng.
Đối với Võ Tấn Hoàng Văn, nguyên Tổng Giám đốc Ngân hàng SCB.
Tháng 12 năm 2013, sau khi Lê Khánh Hiền nghỉ việc, Trương Mỹ Lan đồng ý cho Võ Tấn Hoàng Văn làm tổng giám đốc ngân hàng SCB.
Thành viên Hội đồng Kinh doanh và Đầu tư hội sở. Đến tháng 7 2020 thì nghỉ việc.
Mỗi khi cần tiền để sử dụng, Trương Mỹ Lan sẽ gọi điện trao đổi với Văn về việc rút tiền SCB thông qua khoản vay.
Và Lan đã có chủ trương, chỉ đạo để SCB giải ngân khoản vay nào đó cho Lan sử dụng.
Văn biết số tiền sau khi giải ngân các khoản vay đứng tên các cá nhân công ty thuộc hệ sinh thái Vạn Thịnh.
Phát là để trả nợ cũ tại ngân hàng SCB, trả khoản vay ở ngân hàng khác, mua dự án mới, đầu tư vào dự án.
Và sử dụng vào các mục đích khác của Trương Mỹ Lan. Việc sử dụng tiền đều không đúng với phương án vay vốn trong hồ sơ vay.
Từ ngày 18 tháng 11 năm 2013 cho tới ngày 11 tháng 12 năm 2017, Võ Tấn Hoàng Văn đã ký hợp thức hồ sơ cho 290 khoản vay.
Gây thiệt hại cho SCB số tiền là 60.502 tỷ đồng.
Từ ngày 9 tháng 2 năm 2018.
Cho tới ngày 25 tháng 7 năm 2020, Võ Tấn Hoàng Văn đã ký hợp thức hồ sơ 348.
Khoản vay, giúp sức tích cực cho Trương Mỹ Lan chiếm đoạt số tiền 192.434 tỷ đồng.
Và gây thiệt hại số nợ lãi phát sinh 101.247 tỷ đồng.
Và đặc biệt là Đỗ Thị Nhàn, cựu cục trưởng, được cho là đã nhận hối lộ với mức tiền cao nhất lịch sử.
Theo kết luận, Đỗ Thị Nhàn là trưởng đoàn và là người chỉ đạo đoàn thanh tra chịu trách nhiệm chính về kết quả thanh tra ngân hàng SCB.
Đỗ Thị Nhàn là người thực hiện theo chỉ đạo của Nguyễn Văn Hưng, Phó Chánh thanh tra phụ trách thanh tra giám sát ngân hàng thuộc Ngân hàng Nhà nước.
Và trực tiếp chỉ đạo cấp dưới tham mưu, xây dựng dự thảo báo cáo lãnh đạo các cấp, dự thảo kết luận thanh tra.
Tuy nhiên, nữ cựu cục trưởng của Ngân hàng Nhà nước đã nhận tiền từ ngân hàng SCB.
Thông qua Võ Tấn Hoàng Văn, Tổng Giám đốc, số tiền đặc biệt lớn lên tới 5,2 triệu USD, tương đương với 118 tỷ đồng.
Cơ quan điều tra cáo buộc Đỗ Thị Nhàn nhận hối lộ số tiền trên là để bao che.
Bưng bít cho sai phạm của ngân hàng SCB và Trương Mỹ Lan.
Theo kết luận, trong cuộc thanh tra ngân hàng SCB đợt 1, sau khi kết thúc và ký biên bản làm việc.
Bà Nhàn trực tiếp chỉ đạo cấp dưới là Nguyễn Thị Phụng, phó trưởng đoàn và tổ tổng hợp bỏ ra ngoài số liệu phân loại nợ xấu gần 38.000.
Tỷ, trích lập dự phòng rủi ro hơn 18.700 tỷ đồng.
Các chỉ đạo trên nhằm mục đích có lợi cho ngân hàng SCB để hợp thức đưa vào báo cáo đoàn thanh tra.
Dự thảo kết luận thanh tra và báo cáo chính phủ.
Đồng thời, Đỗ Thị Nhàn còn chỉ đạo cấp dưới xây dựng báo cáo lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước và Chính phủ với nội dung báo cáo không trung thực.
Các nội dung được Đỗ Thị Nhàn báo cáo không đúng về sai phạm, vi phạm của ngân hàng SCB tại các dự án.
Phương án tái cơ cấu so với kết quả thanh tra theo hướng giảm nhẹ sai phạm và kiến nghị tạo điều kiện cho nhà băng này tiếp tục được tái cơ cấu.
Liên tiếp tại các cuộc báo cáo lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước và Chính phủ vào các ngày 12 tháng 3 năm 2018.
Và ngày tám, ngày 28 tháng 6 năm hai nghìn.
mười tám cũng với nội dung không trung thực.
Các nội dung được đoàn thanh tra báo cáo không đầy đủ thực trạng tài chính, vi phạm, sai phạm của ngân hàng SCB.
Tại các dự án phương án tái cơ cấu so với kết quả thanh tra theo hướng giảm nhẹ và có lợi cho nhà băng này.
Tại các cuộc họp, Đỗ Thị Nhàn cũng tiếp tục kiến nghị đề xuất tạo điều kiện cho ngân hàng SCB được thực hiện tái cơ cấu.
Kết quả điều tra xác định cựu Cục trưởng Đỗ Thị Nhàn với tư cách là trưởng đoàn thanh tra.
Đã nhận hối lộ 5,2 triệu USD để bao che bưng bít cho các sai phạm của Trương Mỹ Lan và SCB.
Đỗ Thị Nhàn đã báo cáo các cấp không trung thực, không đầy đủ, sai lệch kết quả thanh tra theo hướng giảm nhẹ sai phạm.
Để tạo điều kiện giúp ngân hàng SCB tiếp tục tái cơ cấu.
Từ đó, dẫn đến Ngân hàng Nhà nước và Chính phủ không có đủ thông tin tài liệu để chỉ đạo xử lý các sai phạm của ngân hàng SCB.
Ngăn chặn hành vi phạm tội của bà Trương Mỹ Lan và đồng phạm xảy ra tại ngân hàng SCB.
Cơ quan điều tra cáo buộc các hành vi làm trái công vụ, trái quy định pháp luật thanh tra của Đỗ Thị Nhàn.
Là phương thức thủ đoạn để giúp Trương Mỹ Lan để tạo điều kiện cho ngân hàng SCB.
Và cựu cục trưởng đã thực hiện thành công hành vi nhận hối lộ.
Do đó, hành vi của nữ cựu cục trưởng đã phạm vào tội nhận hối lộ.
Trước đó vào ngày 19 tháng 3, theo đại diện Viện Kiểm sát, bị cáo Đinh Văn Thành đã bỏ trốn trước khi bị khởi tố.
Đang bị truy nã và vẫn bị truy tố, xét xử với Trương Mỹ Lan và đồng phạm trong vụ án này.
Đối với ba bị cáo Võ Tấn Hoàng Văn, Bùi Anh Dũng, Tạ Chiêu Trung.
Quá trình điều tra và tại tòa đã thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải.
Tác động người thân khắc phục một phần hậu quả của vụ án, tích cực hợp tác với các cơ quan điều tra làm rõ vụ án.
Tuy nhiên, hành vi phạm tội của Đinh Văn Thành, Võ Tấn Hoàng Văn, Bùi Anh Dũng, Tạ Chiêu Trung.
Là đặc biệt nghiêm trọng, gây hậu quả đặc biệt lớn.
Phạm từ hai tội, thực hiện hành vi phạm tội trong một thời gian dài, phạm tội nhiều lần.
Đây là các tình tiết tăng nặng trách nhiệm hình sự đối với các bị cáo.
Từ đó đại diện Viện Kiểm sát cho rằng cần có mức án tương xứng, cách ly cả bốn bị cáo vĩnh viễn khỏi đời sống xã hội.
Mới đủ tác dụng răn đe, giáo dục, phòng ngừa chung.
Tới ngày 11 tháng 4 vừa qua, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã đưa ra mức án đối với bị cáo Trương Mỹ Lan.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp và 85 người liên quan đến các sai phạm tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB.
Trong đó, tử hình Trương Mỹ Lan, tù chung thân với Đinh Văn Thành, Võ Tấn Hoàng Văn, Bùi Anh Dũng và Đỗ Thị Nhàn.